các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tức Thao Điên, sinh năm 1985 ở quận Cầu Giấy, Hà Nội, đã bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội bắt giữ. Khi bị bắt, hồ sơ của Thao đính kèm hai quyết định truy nã, trong đó có một tội danh về hành vi sát hại người.
Chỉ huy đội 1 nghiệp vụ phòng cảnh sát hình sự cho biết, dữ liệu trong kho hồ sơ của Công an thành phố Hà Nội bắt đầu nhắc đến cái tên Dương Văn Thao từ năm 2014.
Theo đó, tối mùng 1 tháng 8 năm 2011, Nguyễn Thảo Phương ở quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Xảy ra mâu thuẫn với Trịnh Ngọc Quang, tức là Quang Ba Lô, tại khu vực bờ kè Hồ Tây.
Sau đó Phương đã liên hệ với những mối quan hệ xã hội nhờ Trương Văn Cường, Nguyễn Thừa Khá, Dương Văn Thao và một số đối tượng khác để xử lý Quang Ba Lô.
Tối 2 tháng 8 năm 2011, Phương hẹn Quang tại ngã tư Xuân Thủy, Trần Thái Tông, quận Cầu Giấy, Hà Nội để giải quyết mâu thuẫn.
Đồng thời hắn cũng bảo các anh em đi cùng.
Trước khi đi, nhóm của Phương chuẩn bị nhiều hung khí.
Riêng Thao Điên mang theo người một khẩu súng tự chế dạng cos ổ quay.
Như đã hẹn, Quang ba lô đi ô tô đến điểm hẹn.
Ngay khi vừa mở cửa xe bước xuống, Quang đã bị Thao và đồng bọn lao tới xô xát.
Trịnh Ngọc Quang kịp lên xe bỏ chạy.
Theo hồ sơ, Thao đã giơ súng nhắm về phía xế hộp của Quang rồi nổ 4 phát súng.
Chưa dừng lại, nhóm đối tượng tiếp tục truy đuổi Quang bằng xe máy nhưng bất thành.
Thao và đồng bọn sau đó bỏ trốn.
Vụ án được công an quận Cầu Giấy vào cuộc điều tra.
Ngày 30 tháng 8 năm 2011, Công an quận Cầu Giấy ra quyết định khởi tố vụ án.
Đồng thời khởi tố bị can đối với Dương Văn Thao về tội gây rối trật tự công cộng.
Tuy nhiên, Thao Điên khi đó bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Nên vụ án được chuyển lên cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội tiếp tục thụ lý điều tra theo thẩm quyền.
Ngày 16 tháng 9 năm 2014, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội ra quyết định thay đổi.
Quyết định khởi tố bị can đối với Dương Văn Thao từ tội gây rối trật tự công cộng sang tội giết người.
Trong quá trình bỏ trốn, Thao tiếp tục vi phạm pháp luật.
Hắn tổ chức đánh bạc và bị công an thành phố Hà Nội khởi tố truy nã.
Một cán bộ điều tra phòng cảnh sát hình sự cho biết.
Quá trình theo dõi truy bắt Dương Văn Thao gặp rất nhiều khó khăn.
Sau khi bị truy nã, Thao từng có thời gian bỏ trốn lên tận khu vực biên giới phía Bắc.
Tại các tỉnh giáp danh với Trung Quốc.
Sau đó Thao Điên giao du với nhiều đối tượng trong giới giang hồ.
Và được kết nạp làm đàn em của Nguyễn Việt Dũng, tức là Dũng Út.
Một đối tượng cộng cán được coi là ông trùm trong giới bảo kê.
Đồ vật liệu xây dựng, phế thải, lấn chiếm đất trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong quá trình theo dấu tội phạm, các cán bộ điều tra còn nắm được thông tin.
Thao vẫn qua lại giữ liên lạc với vợ ở Hà Nội.
Đây là hai mũi theo dõi chính của phòng cảnh sát hình sự trong việc truy vết bắt giữ Dương Văn Thao.
Giữa năm 2022, Công an thành phố Hà Nội quyết định triệt phá băng nhóm Dũng Út.
Khi đã có đủ chứng cứ tài liệu để bắt ông trùm này phải chịu sự trừng trị của pháp luật.
Bảy đối tượng trong đó có Dũng Út đã bị phòng cảnh sát hình sự khởi tố về nhiều tội danh.
Tuy nhiên, Thao Điên vẫn may mắn kịp bỏ trốn.
Công tác truy vết Thao được tập trung vào mối quan hệ giữa đối tượng và vợ.
Qua trinh sát, lực lượng chức năng biết được vợ Thao mở một cửa hàng làm đẹp tại phố Tôn Đức Thắng.
Đến khoảng năm 2018-2019, vợ Thao bất ngờ xuất hiện cùng một bé trai.
Bằng kinh nghiệm điều tra, trinh sát đội đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự phán đoán.
Đứa bé rất có thể là con trai của Thao.
Tiếp tục lần theo những dấu vết ở nhiều phương diện.
Lực lượng chức năng phát hiện một bức ảnh do vợ Thao đăng tải trên mạng xã hội.
Đó là ảnh chụp từ phía sau, cảnh một đứa bé nắm tay một người đàn ông.
Mà đặc biệt là gã đàn ông trong ảnh có hình xăm sau gáy.
Hình xăm này trùng khớp với đặc điểm nhận dạng của Dương Văn Thao trong hồ sơ.
Nhận định Thao vẫn qua lại với vợ, các trinh sát bắt đầu ăn dầm nằm dề khu vực nhà vợ Thao.
Bám sát mọi di biến động.
Sau khoảng thời gian dài theo dõi, đến ngày 13 tháng 2 năm 2023.
Lực lượng chức năng phát hiện một đối tượng có đặc điểm giống với Thao Điên.
Đi đến ngôi nhà ba tầng trong diện tình nghi.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, trinh sát khẳng định đó chính là Thao.
Với quyết tâm không để đối tượng tiếp tục lọt lưới.
Các cán bộ đội đặc nhiệm đã bắt giữ thành công Dương Văn Thao trong sự bất ngờ của đối tượng.
Thưa quý vị, quá trình điều tra phá án, công an đã xác định được mối quan hệ mật thiết giữa Dương Văn Thao và Nguyễn Việt Dũng.
Ông trùm trong giới lấn chiếm đất, bảo kê đổ vật liệu xây dựng, phế thải trên địa bàn Hà Nội.
Được biết, dù trong thời gian chữa bệnh tâm thần bắt buộc.
Gã giang hồ khét tiếng này vẫn điều hành đường dây chiếm đất, bảo kê bến bãi, cho vay lãi nặng.
Chiều 4 tháng 6 năm 2021, lãnh đạo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội cho biết đã khởi tố bị can Nguyễn Việt Dũng.
Tên giới giang hồ thường gọi là Dũng Út, sinh năm 1982, trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Và 6 người khác để điều tra về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đồng thời tiếp tục làm rõ các hành vi phạm tội bảo kê, cưỡng đoạt tài sản, đánh bạc.
Trước thông tin Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 bác bỏ bệnh nhân tên là Nguyễn Việt Dũng trốn khỏi bệnh viện để điều hành đường dây bảo kê bến bãi.
Lãnh đạo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nội khẳng định đơn vị đã có cả quá trình điều tra xác minh và có đủ tài liệu chứng minh vụ việc.
Trước đó ngày 1 tháng 6 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã bắt giữ 7 đối tượng gồm Dũng Ốt, Ngô Quang Trung, Trung Cổ Cánh.
Sinh năm 1980 ở phường Nghĩa Tân, quận Cầu Giấy, Phan Anh Nhàn, Nguyễn Tuấn Anh, Bùi Đăng Quyền, Nguyễn Mạnh Hùng, Bùi Văn Tuấn.
Về hành vi cho vay lãi nặng. Theo điều tra, đối tượng cầm đầu băng nhóm là Dũng Ốt, đang là bị can trong vụ án sát hại người xảy ra vào năm 2011 tại địa bàn quận Cầu Giấy.
Sau khi gây án, quá trình bỏ trốn, Dũng làm bệnh án tâm thần. Có được bệnh án này, Dũng tự tin ra cơ quan công an để đầu thú.
Do có bệnh án tâm thần nên Dũng được áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Dù là bệnh nhân Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1, Dũng Út vẫn thường xuyên ra ngoài và chỉ đạo các đàn em thực hiện hành vi phạm tội tại 5 bãi trông xe.
Vật liệu xây dựng do Dũng và đàn em lấn chiếm tại khu vực địa bàn quận Bắc Từ Liêm và quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Đàn em của Dũng Út có khoảng 30 đối tượng, đều là những tên có nhiều tiền án tiền sự, vào tù ra tội.
Nhóm đàn em này hàng ngày đi thu tiền lãi, tụ tập và tổ chức đánh bạc, tổ chức nhiều vụ tranh giành địa bàn gây nhức nhối trong một thời gian dài.
Dũng Út chỉ đạo đám đàn em lấn chiếm các khu đất trống, đất sen kẹt sát với các dự án xây dựng.
Nhưng diện tích đất này được băng nhóm Dũng Út và Trung Cổ Cánh dựng nhà tôn, nhà container để cho đàn em ăn ở và cho thuê bán hàng nước.
Diện tích đất lấn chiếm còn lại để cho thuê trông giữ xe, buôn bán vật liệu xây dựng, đánh bạc, chốt sổ công nợ.
Thu tiền họ hàng ngày tại vườn nhà ở số 12 ngõ 89 Tân Xuân, phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, rộng khoảng 2.000 m2.
Dũng Út dựng khoảng 7 phòng để ở và cho đàn em ở các tỉnh ngoài về làm nơi ăn ở sinh hoạt trong vườn, đi thu tiền họ.
Đây cũng là nơi Dũng cất giấu nhiều dao kiếm, vũ khí thô sơ phục vụ cho việc đi đòi nợ bảo kê.
Ngoài ra Dũng còn đưa cho Trung cổ cánh 1 tỷ đồng và giao cho Trung điều hành đàn em hoạt động tín dụng đen dưới hình thức cho bốc bắt họ.
Ăn tám và vay lãi ngày với lãi suất 3 đến 5 nghìn đồng một triệu một ngày.
Dũng và Trung giao cho đối tượng Phan Anh Nhàn là đối tượng nhiễm HIV quản lý các đàn em, phân công các đối tượng này đi thu nợ theo địa bàn các con nợ.
Nếu con nợ nào không trả, các đối tượng nhắn tin, gọi điện đe dọa, đổ chất bẩn vào nhà, ép buộc phải trả tiền.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã xác định được nhiều địa điểm và con nợ bị Dũng cùng đám đàn em của mình đe dọa, dùng vũ khí chất bẩn để ép buộc phải trả tiền vay.
Ngoài 7 đối tượng đã bị bắt khẩn cấp, các trinh sát điều tra viên phòng cảnh sát hình sự, Công an thành phố Hà Nội đã tiếp tục truy bắt đối tượng khác.
Thu thập tài liệu, củng cố tài liệu về hành vi tổ chức đánh bạc, bảo kê bến bãi, buôn bán vật liệu xây dựng để xử lý.
Lưới trời lồng lộng tuy thưa mà khó thoát, bằng sự kiên trì phá án, lực lượng công an đã truy bắt thành công tên giang hồ sừng sò Dương Văn Thao.